Chỉ còn 2 tuần nữa thôi là sẽ đến ngày Tết Trung Thu.
Để san sẻ những nỗi bao đau bệnh tật và động viên các bệnh nhi có thêm sức mạnh chiến đấu với căn bệnh ung thư quái ác.
Sáng nay, Công đoàn Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp Hà Nội.
Đã tổ chức chương trình Trung thu yêu thương cho các em nhỏ tại Bệnh viện K Tân Triều.
Vẫn là những ánh mắt ngây thơ như bao đứa trẻ khác trong mỗi bệnh viện nhi lại chứa đầy sự mệt mỏi.
Vẫn là cái nhìn âu yếm như bao phụ huynh khác, nhưng ẩn trong lòng mỗi bậc cha mẹ tại đây là nỗi nhọc nhằn xót xa.
Thấu hiểu được những điều đó, chương trình Trung thu yêu thương giúp các em phần nào quên đi nỗi đau bệnh tật.
Được sống với đúng niềm vui tuổi thơ như các bạn bè bình thường khác.
Được biết, đây là năm thứ hai, Công đoàn Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Cùng các nhóm thiện nguyện chung tay tổ chức chương trình Trung thu sớm cho các em nhỏ mắc bệnh ung thư.
Đang điều trị tại bệnh viện K 3 Tân Triều.
Hơn 100 xuất quà và tiền mặt đã được trao tận tay các em nhỏ.
Bên cạnh đó còn có những tiết mục văn nghệ, múa lân sinh động do các bạn sinh viên đến từ trường nghệ thuật quân đội dàn dựng và biểu diễn.
Tổ chức Trung thu để các cháu có thêm nhiều động lực để các cháu vượt qua những khó khăn, đau đớn của bệnh tật.
Với những hành động thiết thực, Trung thu yêu thương là một món quà tinh thần to lớn.
Đối với không chỉ các em mà còn đối với cả những bậc phụ huynh đang ngày ngày đồng hành cùng con mình chiến đấu chống lại bệnh tật.
Giúp họ có thêm những động lực, thêm niềm tin vào cuộc sống.